Những ngày gần đây chúng tôi ghi nhận nhiều tai nạn thương tâm vì đuối nước, mà hầu hết các nạn nhân là trẻ nhỏ. Hôm nay sáng ngày 14 tháng 5 tại Hà Nội lại xảy ra tai nạn đuối nước của ba em nam sinh lớp 3 tử vong khi tắm ở đập nước. Thông tin về vụ việc, ông Phùng Trần Ngọ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội cho biết.
Vừa xảy ra sự việc ba học sinh đuối nước thương tâm. Theo ông Ngọ, vào chiều cùng ngày, ba cháu học sinh ra đập nước trên địa bàn để tắm không may bị đuối nước.
Khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng và người dân đã nhanh chóng tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Tuy nhiên ba cháu không qua khỏi.
Chủ tịch xã Đồng Thái cho hay, ba nạn nhân 9 tuổi đang là học sinh lớp 3.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao các thi thể nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Trước tình trạng hàng loạt vụ đuối nước khiến trẻ em tử vong.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mới đây đã yêu cầu các bộ ngành và địa phương tăng cường giải pháp bảo vệ trẻ em.
Đặc biệt chú trọng công tác phòng chống đuối nước cho trẻ.
Theo Thủ tướng, các cơ quan chức năng cần phối hợp với nhà trường và gia đình để quản lý, giám sát học sinh trong thời gian nghỉ hè.
Hướng dẫn địa phương tổ chức dạy bơi, rèn luyện kỹ năng bơi và hỗ trợ giảm giá vé, chi phí dạy bơi cho học sinh trẻ em.
Người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh, cần bố trí ngân sách để thực hiện phòng chống đuối nước trẻ em.
Phổ cập bơi an toàn cho trẻ và hỗ trợ kinh phí phù hợp với việc học bơi.
Việc chỉ đạo của chính phủ cũng sẽ không có hiệu quả nếu không có sự giúp đỡ từ các bậc phụ huynh.
Ngay từ bây giờ, cha mẹ nên trang bị cho con trẻ các kỹ năng bơi lặn và cảnh báo với các em những khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt khi chơi ở những vùng sông nước có ao hồ, đừng để các con ra ngoài tầm mắt của mình.